Trong thời đại công nghệ số như hiện nay, bất kỳ ai cũng có thể sử dụng những chiếc điện thoại thông minh để lưu lại những bức ảnh kỷ niệm.
Tuy nhiên, không phải ai cũng biết được rằng chiếc điện thoại nhỏ gọn cũng có thể trở thành công cụ để sáng tác những tác phẩm ảnh nghệ thuật.
Một triển lãm ảnh mang tên Nhật Ký mới khai mạc tại Hà Nội của nhiếp ảnh gia Đỗ Thanh Hải đã đưa người xem đến với sự thể nghiệm mới trong nhiếp ảnh thông qua những chiếc điện thoại thông minh.
Hơn 60 bức ảnh nghệ thuật được chụp bằng điện thoại thông minh là kết quả của 3 năm tìm tòi, nghiên cứu các cách thể hiện mới của nhiếp ảnh gia Đỗ Thanh Hải.